Hướng tới kỷ niệm 58 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy mùng 4 tháng 10, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Lạng Sơn đã tăng cường kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy, tổ chức diễn tập các phương án nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại từ cháy nổ. Lực lượng cảnh sát phòng cháy.
hướng tới kỷ niệm năm mươi tám năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy công an tỉnh lạng sơn đã tăng cường kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tổ chức diễn tập các phương án nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại từ cháy nổ
hướng tới kỷ niệm năm mươi tám năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy tổ chức diễn tập các phương án nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại từ cháy nổ
hướng tới kỷ niệm năm mươi tám năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tổ chức diễn tập các phương án nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại từ cháy nổ
hướng tới kỷ niệm năm mươi tám năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tổ chức diễn tập các phương án nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại từ cháy nổ
Nhất là hệ thống thoát hiểm, đồng thời tích cực tuyên truyền nâng cao nhận thức cho mọi người chủ động phòng chống cháy nổ, khả năng ứng phó khi có cháy nổ xảy ra và các biện pháp cứu người, cứu tài sản tại chỗ.